Bộ Y tế cho biết là trong ngày hôm nay có 3.704 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca bệnh COVID-19 được điều trị khỏi cho đến nay đã là 35.484 ca.
Tối nay có thêm 3.657 ca mắc covid mười chín.
Như vậy là tổng số ca mắc mới trong ngày ghi nhận là 8.649 ca.
Trong đó 27 ca nhập cảnh và 8.622 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 4.200.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết có thể thành phố sẽ kéo dài giãn cách.
Theo chỉ thị số 16 thêm 2 tuần nữa từ sau ngày 1 tháng 8.
Áp dụng mọi biện pháp siết chặt chỉ thị 16, đặc biệt là từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 61 ngày giãn cách xã hội theo các cấp độ khác nhau.
Trong 19 ngày thực hiện chỉ thị 16, bình quân mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh phát hiện hơn 3.300 ca mắc.
Trong đó phần lớn là trong khu cách ly và phong tỏa.
Có gần 26.
Người đã được điều trị khỏi và hiện đang điều trị cho hơn 36 bệnh nhân.
Trong đó có hơn 300 bệnh nhân đang thở máy.
Thành phố cũng đã thành lập tổ công tác đặc biệt chuyên điều phối chuyển cấp cứu bệnh nhân nặng.
Huy động 4 bệnh viện tư nhân tham gia điều trị với quy mô 375 giường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết có thể kéo dài giãn cách theo chỉ thị 16 thêm 2 tuần nữa.
Từ sau ngày 1 tháng 8 để áp dụng mọi biện pháp.
Bảo đảm thực thi triệt để các biện pháp siết chặt chỉ thị 16.
Đặc biệt là từ sau 6 giờ sáng đến 18 giờ.
Tăng cường các biện pháp kiểm tra giám sát, xử lý nghiêm trường hợp cố tình vi phạm.
Mới đây, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã triệt xóa sới bạc.
Bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Nguyễn Văn Tình ở xã Thuận Minh, huyện Thọ Xuân.
Lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ gần 160 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng cầm đầu sới bạc này là Nguyễn Ngọc Ước ở xã Thuận Minh, huyện Thọ Xuân.
Đây là sới bạc hoạt động có tính chất chuyên nghiệp.
Trong đó có nhiều đối tượng đã có tiền án tiền sự về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an huyện Thọ Xuân đã tiến hành khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Ước.
Và 10 đối tượng khác trong sới bạc này về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ba đối tượng.
Trà Văn Cu, Trà Văn Út và Châu Văn Hết cùng chú tại xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình.
Để điều tra làm rõ các vụ trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đầu tháng 6 năm 2021, lợi dụng sơ hở trong quá trình thi công dự án điện gió.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, ba đối tượng trên đã bàn bạc chuẩn bị các loại công cụ.
Rồi thực hiện hành vi cắt trộm dây cáp, sau đó đem bán lấy tiền và chia nhau tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, sau một thời gian ngắn, ba đối tượng đã thực hiện liên tiếp 4 vụ trộm cắp.
Trên địa bàn huyện Hòa Bình và huyện Đông Hải, gây thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.
Cho nhà đầu tư, vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Quảng Bình, ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này cho biết.
Đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 và được đưa đi cách ly tập trung.
Ngay sau khi nhập cảnh.
Nhóm nhập cảnh thứ nhất gồm 13 công dân Việt Nam tại Thái Lan đã được cách ly y tế.
Bốn ngày tại tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Hết thời hạn cách ly, nhóm này nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Tỉnh Quảng Bình vào ngày 28 tháng 7.
Nhóm thứ hai gồm 5 công dân Việt Nam tại Viêng Chăn, Lào nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo cũng trong ngày 28 tháng 7.
Sau khi tiếp nhận tờ khai và khám sàng lọc, thấy không có biểu hiện bất thường.
Nên được chuyển về khu cách ly tập trung tại trụ sở Ban Chỉ huy quân sự huyện Tuyên Hóa cũ.
Sáng ngày 29 tháng 7, sau khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Bình đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Nghĩa ơi, về luôn đi.
Hiện toàn bộ 14 bệnh nhân đã được chuyển vào cách ly điều trị tại Bệnh viện Dã chiến tỉnh Quảng Bình.
F1 chuyển vào khu cách ly tập trung của tỉnh.
Ngành y tế tỉnh Quảng Bình cũng lập tức khoanh vùng, vệ sinh khử khuẩn các khu vực.
Tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo và khu cách ly tập trung tại huyện Tuyên Hóa.
Gặp khó khăn trong đại dịch, hàng nghìn người dân đang sinh sống làm việc.
Tại các tỉnh thành phía Nam đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Đã quyết định trở về quê hương.
Nắng nóng, quãng đường dài và điều kiện hạn chế khiến cuộc hồi hương của người dân gặp muôn vàn khó khăn.
Và để chia sẻ với người dân, suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an tại các địa phương.
Nơi dòng người đi qua đều có những hành động rất thiết thực.
Cụ thể, trong sáng ngày hôm nay 30 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã phối hợp với công an các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Đắk Nông.
Bố trí lực lượng phương tiện chuyên dụng dẫn đường bảo đảm an toàn.
Cho 400 công nhân làm việc tại Tây Ninh di chuyển về quê Đắk Lắk.
Với tinh thần trách nhiệm cao, cảnh sát giao thông cũng đã tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông, giữ khoảng cách và không dừng dọc đường.
Nhằm hạn chế tối đa việc lây nhiễm dịch khi người dân di chuyển.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh cũng đã tổ chức phân luồng điều tiết giao thông từ xa, đảm bảo.
Chống dịch và an toàn cho người dân và phát tặng miễn phí nước uống trên đường đi.
Trong quá trình di chuyển có xe bị hỏng hóc, cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bố trí xe hỗ trợ trung chuyển. Đến trưa cùng ngày, cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bản giao đoàn người cho cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục hỗ trợ đoàn để người dân về quê an toàn.
Liên quan đến hành vi làm giả giấy xét nghiệm COVID-19, thông tin từ Công an huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Cho biết, chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Ủy ban nhân dân huyện.
Vừa phát hiện một trường hợp tài xế làm giả giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 để được qua chốt kiểm dịch.
Vào rạng sáng ngày 27 tháng 7, các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Của Ủy ban nhân dân huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định đã tiến hành dừng xe tải mang biển kiểm soát 22C 590.
Để làm thủ tục kiểm soát, khai báo y tế.
Lái xe là Trần Đình Quảng, chú tại tỉnh Tuyên Quang đã xuất trình một giấy xét nghiệm âm tính.
Của Bệnh viện Phương Bắc tỉnh Tuyên Quang và 4 tờ phiếu kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Nam Định.
Tại cơ quan công an, Trần Đình Quảng khai nhận 4 tờ phiếu kết quả xét nghiệm trên do Phạm Quang Trung.
Trú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, hiện đang là phụ xe khách đưa cho Trần Đình Quảng.
Trung đã làm giả nội dung trong tờ phiếu kết quả xét nghiệm, tự ý ghi thông tin của Trần Đình Quảng vào phiếu.
Trong khi Quảng không thực hiện test covid mười chín tại Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Nam Định vào ngày 26 tháng 7 năm 2021.
Công an huyện Nam Trực tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ hành vi, động cơ, mục đích của các đối tượng có liên quan, tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Kính thưa quý.
Tính đến chiều ngày 30 tháng 7, đợt tiêm vaccine lần 5 của thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai được hơn 50% tiến độ với.
Trên 500.000 liều và trong những ngày sắp tới thì thành phố sẽ tiếp tục các đợt tiêm tiếp theo.
Để đảm bảo 2 phần 3 người dân trên 18 tuổi được tiêm chủng vaccine COVID-19 trong tháng 8 năm 2021.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin tuyên truyền phòng chống Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay.
Ủy ban nhân dân thành phố cho biết sẽ tiếp tục triển khai tiêm đợt vaccine lần thứ sáu trên địa bàn thành phố.
Để đảm bảo đến hết tháng 8 năm 2021 sẽ có 2 phần 3 dân số trên 18 tuổi được tiêm chủng.
để làm được điều này tp hcm cần phải tiêm chủng vaccine
Năm triệu liều vaccine covid mười chín. Việc phân bổ này từ nguồn của Bộ Y tế và nguồn tư nhân.
Dự kiến vào ngày mai sẽ có thêm 1 triệu liều vaccine về thành phố.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, thành phố dự kiến sẽ tiêm cả buổi tối.

Để tiêm. Và ở đây trong văn bản ở cái nội dung số 5 thì Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng có lưu ý là.
Phải lưu ý tổ chức tiêm cho các cái khu phong tỏa sao cho đảm bảo an toàn. Là ở đây.
Phải căn cứ theo số lượng người dân để bố trí điểm tiêm chủng hoặc cố định hoặc lưu động phù hợp, tránh để người dân phải di chuyển đến các khu vực khác khi tham gia tiêm chủng. Tính.
Đến nay, thành phố đã tiếp nhận 2.688.040 liều vaccine COVID-19. Hiện vai trò chủ chốt trong tiêm chủng.
nếu không đồng ý không cần ra điểm tiêm chủng
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã hoàn tất 50% tiến độ tiêm chủng đợt 5.
Với hơn 500 liều trong vòng một tuần.
Nếu tiến độ tiêm chủng đúng thời hạn, thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên trong cả nước.
Có độ phủ vaccine đạt 2 phần 3 người dân trên 18 tuổi được tiêm mũi 1.
Vì vậy, thành phố mong người dân cùng chung tay.
Nỗ lực và không chủ quan để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Rất nhiều khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc đã bị vứt bỏ tại khu đất trên địa bàn.
Ấp 6C, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong những ngày gần đây thì khiến cho nhiều người dân vô cùng bức xúc.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Theo ghi nhận trong sáng ngày 30 tháng 7, tại khu đất trống gần văn phòng ấp 6C.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Bị vứt bừa bãi khắp nơi, một số còn nguyên vẹn, số khác đứt quai đeo.
Khẩu trang nằm trải dài đoạn 50 mét. Khi có gió lớn, số khẩu trang bị gió thổi bay khắp nơi.
Người dân địa phương cho biết khu vực này, chính quyền địa phương cũng đã cấm biển đổ rác.
Các trường hợp vi phạm vứt rác tại đây sẽ bị phạt rất nặng.
Việc vứt khẩu trang bừa bãi với số lượng lớn như thế này không chỉ làm ảnh hưởng đến môi trường.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm bệnh nếu khẩu trang đã qua sử dụng.
Chính quyền địa phương cho biết các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Khi nào hết dịch mẹ về, và đó là lời hứa của một người mẹ.
Người chiến sĩ mang màu áo blue xanh nơi tuyến đầu chống dịch với đứa con thơ.
Và không chỉ là nỗi nhớ con mà ngay cả khi mà hay tin chính những người thân đang bị nhiễm Covid-19.
Người mẹ, người chiến sĩ ấy đó còn phải gạt đi nỗi niềm riêng để ở lại cùng đồng đội.
Tiếp tục cuộc chiến đẩy lùi Covid-19.
Tại tuyến đầu.
Là một trong số hơn 500 cán bộ nhân viên y tế của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Đang trực tiếp điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19 là phạm nhân và cán bộ chiến sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Điều dưỡng Đặng Thị Thu Hiền là mẹ đơn thân đã hơn 7 năm nay, sống chung với bố mẹ.
Nhận nhiệm vụ đi điều trị Covid-19 xa nhà, chị đành gửi hai con còn nhỏ cho ông bà ngoại chăm sóc.
Công việc của Hiền là cùng với đồng đội điều trị cho.
Số phạm nhân mắc Covid-19 đang điều trị tại T30.
Lúc đầu mới vào đây, mọi người đều không hình dung ra việc tổ chức một bệnh viện dã chiến dành cho phạm nhân như thế nào.
Nên áp lực đè lên áp lực.
Lúc ban đầu lên thì anh em cứ nghĩ đó là đi lên làm công tác ở bệnh viện dã chiến.
Nhưng khi lên đây thì nhìn thấy cơ sở điều trị đó là một cái cơ sở trại giam.
Và cái suy nghĩ ban đầu của mình để mà thiết kế theo cái mô hình bệnh viện dã chiến.
Của Bộ Y tế là không gọi là không còn nữa.
Vì vậy chúng tôi phải theo cái phương án của bệnh viện trại giam để tạo ra những cái buồng đệm.
Những cái vùng an toàn cho bác sĩ để làm việc.
Cũng như là bố trí cái việc giãn cách của cái số bệnh nhân F0.
Làm sao đảm bảo được nguyên tắc phòng chống dịch và an toàn giam giữ.
Gần một tháng xa nhà.
Hiền cùng đồng đội quay cuồng với việc chia ca kíp.
Ngày ngày thăm khám và điều trị cho phạm nhân.
Khó khăn không ít, nhưng chị và các đồng đội chưa hề bỏ cuộc.
Công việc bận rộn và nguy hiểm.
Thi thoảng có chút thời gian rảnh.
Chị lại gọi về hỏi thăm các con.
Vậy mà giữa lúc trận chiến với dịch vẫn còn gay cấn.
Thì Hiền hay tin cả ba mẹ và hai con đều dương tính.
Khi mà công tác ở đây á.
Thì được nghe tin là.
Ba cho nó bị bệnh.
Thật sự là em lo lắm.
Em rối lắm, em không biết mình phải xử lý như thế nào hết đó.
Rồi cái đến khi nghe tin mẹ với hai đứa nhỏ.
Cũng bị dương tính luôn á.
Em thật sự là.
Lúc đó mình không biết mình phải làm như thế nào nữa.
Dù tâm trí đã có lúc xao động.
Hiện vẫn không cho phép mình yếu lòng bỏ đồng nghiệp ở lại.
Gánh thêm phần việc của mình.
Giấu nước mắt vào trong.
Hiền tiếp tục cùng đồng đội.
Tiếp tục hoàn thành sứ mệnh của mình.
Đối với người bệnh.
Thì ban giám đốc cũng đã gọi điện.
Động viên đồng chí Hiền.
Và gợi ý là sẽ giải quyết.
Cho đồng chí Hiền sẽ về sớm hơn.
Để chăm sóc cho mẹ và hai cháu.
Nhưng đồng chí Hiền.
Cũng rất là đắn đo suy nghĩ.
Nhưng mà sau sự động viên của anh em đồng đội.
Thì đồng chí Hiền đã vượt lên được cái chuyện đó.
Và đã gắn bó quyết định là tiếp tục.
Thực hiện nhiệm vụ.
Cùng với đồng đội.
Ông thì chúng tôi đã liên hệ.
Đưa được về đây điều trị.
Hiện tại thì còn bà.
Và hai đứa con.
Thì chúng tôi đang liên hệ.
Để đưa về đây điều trị.
Để cho các đồng chí.
An tâm hơn nữa.
Em lo lắm, em không biết gì làm việc gì.
Ngoài cái chuyện gọi điện về hỏi thăm gia đình thôi.
Em chỉ biết gọi điện thoại.
Động viên từ xa thôi.
Chứ mình cảm nhận là lúc đó mình bất lực lắm.
Mình không làm được cái gì hết. Cũng nhờ mấy cái.
Động viên của mọi người thì.
Em mới.
Yên tâm mình công tác.
Hiện đã hoàn toàn yên tâm.
Khi người thân của mình được chăm sóc.
Bởi các đồng đội ở hậu phương.
Nỗi niềm riêng đã được cất đi gánh nặng.
Giờ là lúc.
Chị tập trung vào trách nhiệm lớn hơn.
Trách nhiệm của một chiến sĩ khoác áo blue.
Dịch bệnh mà ai mà không sợ.
Khi mà mình đã xác định.
Mình đã làm cái nghề này rồi.
Mà mình sợ nữa.
Thì ai là cái người để mà.
Nương tựa vô nhân viên y tế như.
Như chúng em đây.
Bao nhiêu người người ta cũng.
Gọi là cống hiến.
Người ta cũng làm ngoài đó thôi.
Và em chưa bao giờ em nghĩ là.
Em đã hối hận khi em đi ở đây hết.
Tại
chưa biết nữa nào hết dịch rồi mẹ về